Ổn định xã hội để cuộc sống của mỗi cá nhân, gia đình được bình yên.
Giàu mạnh luôn là mục tiêu của Đảng và Nhà nước ta.
Thực tiễn đã cho thấy đất nước ta ngày một đi lên với cơ đồ tiềm lực.
Vị thế chưa từng có như hiện nay.
Nhờ có sự ổn định xã hội, bảo vệ mục tiêu trên là trách nhiệm của mỗi công dân, cũng là bảo vệ quyền lợi để mỗi người dân Việt Nam được thụ hưởng.
Mọi hành vi đi ngược lại với hành vi trên.
Chống phá sự ổn định của đất nước.
Gây tổn hại đến sức khỏe, tài sản, tính mạng của nhân dân.
Của nhà nước.
Đều là sai trái.
Cần phải được nghiêm trị, loại bỏ.